Trong chiến dịch Điện Biên năm nào, dân công Thanh Hóa đã cùng với đồng bào cả nước tạo nên kỳ tích trên mặt trận hậu cần.
Để nguồn lương thực, thuốc men và đạn dược thành dòng chảy bất tận hướng về Điện Biên Phủ.
Vài ngày nay, chiếc xe đạp thồ này đã được đông đảo người dân chiêm ngưỡng tại khu vực triển lãm về sự tham gia của Thanh Hóa trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Hôm nay, chiếc xe được ghé thăm bởi những con người hiểu về nó hơn ai hết.
Ông Thiều Quang Mộc, 94 tuổi, dân công gánh bộ, ông Trần Khôi, 93 tuổi, dân công xe thồ.
Gặp lại hình ảnh thân quen của một thời gian khổ, cảm xúc và hồi ức của hai ông lại tràn về.
ông thiều quang mộc chín mươi bốn tuổi dân công gánh bộ ông trần khôi chín mươi ba tuổi dân công xe thù
Phương tiện khác. Tỉnh đã vận chuyển ra mặt trận Điện Biên 9.000 tấn gạo, 450 tấn cá khô, 3.500.
Bò và lợn, 250.000 quả trứng cùng các loại rau đậu nước mắm, chiếm 40% số thực phẩm sử dụng trong chiến dịch.
ông thiều quang mộc chín mươi bốn tuổi dân công gánh bộ ông trần khôi chín mươi bốn tuổi dân công xe thù
Một bên thì vách núi, một bên thì vực sâu. Thế nhưng.
Mà anh em là vẫn vận chuyển đi tới đích hàng.
Tức là chúng tôi đi cung đường từ Suối Rút sang ngã ba Cò Nòi là cái nơi đánh phá ác liệt nhất.
Rồi chúng tôi sang Sơn La giao hàng cho cái binh trạm đó.
Chúng tôi sau đó là trở về đi từ 5 giờ chiều cho đến khoảng 1 giờ sáng chúng tôi quay trở về cái vị trí của Soyuz.
Lại ăn ngủ lại sâu trong rừng.
Đến ngày mai họp hành xong lại tiếp tục, cứ lần lượt ngày nào tháng nào cũng cứ tiếp tục đi như vậy.
Kháng chiến chống Pháp thắng lợi, nhân dân Thanh Hóa lại vinh dự được đón Bác Hồ về thăm.
Trước đông đảo đồng bào, Bác nói, bây giờ tiếng Việt Nam đến đâu, tiếng Điện Biên Phủ đến đó.
Tiếng Điện Biên Phủ đến đâu, đồng bào Thanh Hóa cũng có một phần vinh dự đến đó.
Với toàn thể nhân dân Thanh Hóa, đặc biệt là những người như ông Mộc, ông Khôi.
Câu nói này mãi mãi là niềm tự hào, là động lực trong chặng đường phấn đấu xây dựng quê hương.